Khối không khí lạnh chi phối các tỉnh thành miền Bắc vẫn tiếp tục suy yếu.
Nên trong hôm nay, thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì tình trạng ít mưa và có sương mù lúc sáng sớm.
Tuy nhiên sang ngày mai, khi một khối không khí lạnh mới di chuyển xuống và tác động đến nước ta.
Thì mưa rông sẽ tăng lên, tập trung ở các tỉnh vùng núi.
Sau đó mưa giảm nhanh nhưng tác động của không khí lạnh vẫn khiến nền nhiệt trên khu vực giảm dần.
Giao động từ 13 đến 23 độ, trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai mưa cũng tăng lên diện giải rác.
Sau đó mưa giảm nhanh khi khu vực đã nằm trọn trong khối không khí lạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm dần.
Cao nhất ngày chỉ ở xung quanh ngưỡng 21 hai mươi bốn độ, vùng núi có nơi rét đậm.
Đối với các tỉnh miền Trung, không khí lạnh cũng gây ra mưa ở diện rải rác cho khu vực Bắc Trung Bộ từ khoảng chiều mai.
Tuy nhiên mưa ở khu vực này cũng chỉ có thể kéo dài trong đêm mai.
Sau đó từ ngày kia, mưa cũng giảm nhanh xuống vài nơi và lan dần xuống phía Nam.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng giảm dần.
Giao động trong khoảng 15 hai mươi bốn độ, trời chuyển rét.
Trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa chỉ có mưa vài nơi.
Nhưng sau đó cùng với quá trình dồn xuống của không khí lạnh kết hợp với yếu tố địa hình.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh.
Chỉ riêng các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới vẫn phổ biến tạnh ráo, ít mưa.
Về nhiệt độ, nền nhiệt cao nhất trên toàn khu vực giảm xuống ở ngưỡng 24 hai mươi bảy độ.
Vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ trong 3 ngày tới thời tiết hầu như ít thay đổi.
Khu vực này phổ biến ít mưa, ban ngày trời nắng vừa phải.
Tiết trời trong những ngày tới có thể nói là khá ôn hòa, khô ráo và dễ chịu.
Với mức nhiệt ngày đêm sẽ giao động từ 15 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây trong hôm nay cũng như.
Thời đoạn 3 ngày tới vẫn duy trì ít mưa, ngày có nắng.
Với mức nhiệt trưa chiều trên khu vực giao động từ 31 đến 34 độ.
Một số nơi tại miền Đông Nam Bộ có thể ở ngưỡng cao hơn và có nắng nóng cục bộ.